Tại Hà Nội, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long đã tổ chức chương trình Tết Đoan Ngọ năm 2020 với chủ đề Hương sắc thảo mộc Đoan Dương.
Nhằm tôn vinh truyền thống văn hóa dân tộc và hưởng ứng chương trình kích cầu du lịch nội địa, người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Tết Đoan Ngọ là Tết cổ truyền của Việt Nam và một số nước Đông Á vào ngày mùng 5 tháng 5 âm lịch hàng năm.
Nhằm tôn vinh kinh nghiệm, phương pháp truyền thống dân gian về y dược và đề cao tinh thần phòng chống dịch bệnh.
Cầu sức khỏe và bình an.
Ở nước ta, Đoan Ngọ là thời điểm chuyển mùa, mở đầu chuỗi ngày nắng nóng và nhiều dịch bệnh nhất trong năm.
Đến với chương trình, du khách sẽ được tìm hiểu những phong tục độc đáo của ngày Tết như tục giết sâu bọ.
Tục hái thảo mộc làm trà và thuốc, và đặc biệt là không gian nghệ thuật thưởng trà cung đình do nghệ nhân Hoàng Anh Sướng trình diễn.
Chương trình diễn ra đến hết ngày 20 tháng 7 năm 2020 tại Trung tâm Hoàng Thành Thăng Long, Ba Đình, Hà Nội.